Chiều ngày 3 tháng 10, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ vừa có buổi tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 tại phường Thuận An, quận Thốt Nốt.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, các đại biểu Quốc hội báo cáo tóm tắt dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Báo cáo kết quả hoạt động từ sau kỳ họp thứ 7 của Quốc hội, cử tri phường Thuận An kiến nghị chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Xem xét lắp đặt thêm đèn tín hiệu giao thông và nâng cấp các đoạn đường xuống cấp trên quốc lộ 91 để bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông.
Có biện pháp ngăn ngừa bệnh dịch tả lợn châu Phi và có chính sách hỗ trợ cho người dân tái đàn, ngăn ngừa tội phạm ma túy, tội phạm là trẻ dưới tuổi vị thành niên.
Có giải pháp ngăn ngừa và nâng cao mức hình phạt, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã ghi nhận những ý kiến đóng góp của cử tri và hứa sẽ chuyển đến các cơ quan chức năng xem xét và giải quyết trong kỳ họp tới.